Tại tòa nhà Hạ viện Cộng hòa Kazakhstan đã diễn ra lễ đón chính thức Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta sang thăm chính thức Cộng hòa Kazakhstan.
Theo lời mời của Chủ tịch Thượng viện Kassym Jomart Tokayev và Chủ tịch Hạ viện Nurlan Nigmatulin từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 10.
Sau lễ đón chính thức, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Chủ tịch Hạ viện Nurlan Nigmatulin đã tiến hành hội đàm.
Bày tỏ sự vui mừng khi được đón Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội nước ta thăm chính thức Kazakhstan.
Chủ tịch Hạ viện Kazakhstan nhấn mạnh, chuyến thăm của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân là sự ủng hộ của Việt Nam với Kazakhstan ở cấp cao.
Đây là chuyến thăm lịch sử trong mối quan hệ hai nước với nhiều yếu tố đầu tiên như Chủ tịch Quốc hội đầu tiên và là Chủ tịch Quốc hội nữ đầu tiên đến thăm Kazakhstan.
Chuyến thăm đặc biệt có ý nghĩa đúng vào dịp hai nước kỷ niệm 25 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tại hội đàm, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đặc biệt ấn tượng với khả năng thu hút đầu tư trực tiếp nước ngoài của Kazakhstan vượt 200 tỷ đô la Mỹ và trở thành nền kinh tế hàng đầu tại Trung Á.
Về phần mình, Chủ tịch Hạ viện Kazakhstan cho biết, Kazakhstan mong muốn được phát triển kinh tế với Việt Nam trong lĩnh vực nông nghiệp, giao thông, du lịch.
Hai chủ tịch đều cho rằng những năm qua, quan hệ hữu nghị hợp tác truyền thống giữa hai nước tiếp tục được củng cố và phát triển toàn diện.
Từ chính trị, kinh tế thương mại, văn hóa nghệ thuật, du lịch, an ninh. Việc trao đổi đoàn giữa hai nước diễn ra ở tất cả các cấp. Hai bên cần tích cực ủng hộ nhau tại các tổ chức quốc tế, nhất là Liên Hợp Quốc.